Tại hội nghị giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức chiều nay ngày 12 tháng 11.
Thành phố Hà Nội đã thông tin về tình hình nước sạch trên địa bàn.
Trong đó có việc thành phố hỗ trợ hàng trăm tỷ đồng mỗi năm cho nhà máy nước sạch sông Đuống do tư nhân đầu tư.
Tại buổi làm việc, phóng viên các báo đài đặt nhiều câu hỏi liên quan đến việc tại sao giá nước sạch sông Đuống.
Lại cao hơn mặt bằng giá nước sạch do các công ty khác sản xuất.
Tại sao mỗi năm thành phố Hà Nội phải trợ giá hàng trăm tỷ đồng cho các doanh nghiệp phân phối nước sạch cho công ty nước mặt sông Đuống?
Trả lời các câu hỏi của phóng viên, đại diện Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố, Sở Tài chính, Sở Xây dựng Hà Nội cho biết.
Việc xác định giá nước sạch tạm tính tối đa nước mặt sông Đuống là 10.246 đồng một mét khối, trên nguyên tắc tính đúng, tính đủ.
Cụ thể đó là chi phí sản xuất, chi phí khấu hao, chi phí vay lãi, chi phí quản lý doanh nghiệp, chi phí bán hàng, chi phí thất thoát, lợi nhuận định mức tối thiểu.
Các sở ban ngành thành phố cũng cho biết, đến thời điểm này chưa xác định được giá nước sạch sông Đuống vì dự án chưa được quyết toán.
Đồng thời khẳng định thành phố chưa cấp bù một khoản kinh phí nào cho doanh nghiệp này và các đơn vị liên quan.